Bản tin tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự cập nhật.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tây Ninh đang tạm giữ hình sự 4 đối tượng gồm Võ Hồng Lượng.
Tức Đệ, Lương Minh Quý, Đoàn Anh Phương và Phan Thanh Phương cùng chú tại tỉnh Tây Ninh.
Để điều tra làm rõ về hành vi mua bán người.
Đối tượng Phương cùng một số đối tượng khác đã mở nhiều quán karaoke hoạt động quy mô lớn.
Tinh vi khép kín trên địa bàn huyện Gò Dầu, huyện Bến Cầu và thị xã Trảng Bàng.
Thu lợi bất chính từ các hoạt động phạm pháp.
Nhóm này đã đi tuyển chọn tiếp viên, cho vay tiền lãi suất cao rồi ép buộc tiếp khách để trả nợ.
Khám xét khẩn cấp tại ba quán karaoke của nhóm đối tượng, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tây Ninh.
Chủ trì phối hợp với các phòng nghiệp vụ, phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh.
Công an huyện Gò Dầu và công an huyện Bến Cầu phát hiện 46 nữ tiếp viên, thu giữ nhiều sổ sách.
Liên quan đến việc ghi nhận nợ, cho vay và 1,2 tỷ đồng, mời làm việc 10 đối tượng có liên quan.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đang truy bắt các đối tượng có liên quan.
Đồng thời mở rộng điều tra, làm rõ hành vi cưỡng đoạt tài sản và cho vay lãi nặng.
Tổ công tác đặc biệt 979 Công an tỉnh Khánh Hòa vừa phát hiện và ngăn chặn một nhóm thanh niên.
Mang theo hung khí chuẩn bị đánh nhau.
Trong khi tuần tra trên tuyến đường Phạm Văn Đồng, phường Vĩnh Hòa, thành phố Nha Trang.
Tổ công tác phát hiện một nhóm thanh thiếu niên đi xe cầm theo hung khí, yêu cầu dừng phương tiện.
Để kiểm tra, các đối tượng không chấp hành mà tăng ga bỏ chạy về nhiều hướng.
Tổ công tác bám theo khống chế được ba đối tượng, thu giữ một mã tấu, một xe mô tô.
Các đối tượng khai nhận việc mang theo hung khí tụ tập nhiều thanh thiếu niên.
Để chuẩn bị đánh nhau với một nhóm khác.
Thưa quý vị, ngày hôm nay mở rộng điều tra vụ án tại Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Và các trung tâm đăng kiểm xe cơ giới tại thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh lân cận.
Công an tp Thủ Đức đã bắt tạm giam giám đốc, phó giám đốc.
Trung tâm đăng kiểm 5004V.
Đó là Nguyễn Xuân Hải, giám đốc, Chu Đình Hiệp, phó giám đốc, Lê Văn Tuyến.
Cùng một người khác về tội nhận hối lộ.
Sáng cùng ngày, Công an tp Thủ Đức cũng đã khám trụ sở trung tâm đăng kiểm 5004V này.
Như vậy, tính đến nay, Công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố tổng cộng 217 bị can.
Liên quan đến các sai phạm xảy ra tại Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Và các trung tâm đăng kiểm xe cơ giới tại tp hcm và một số tỉnh thành.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế vừa ra quyết định khởi tố hai đối tượng.
Cùng chú tại thành phố Huế về hành vi cố ý gây thương tích.
Vào tối ngày 13 tháng 10, một nam thanh niên trú tại thành phố Huế đến quán bia.
Tại đường Trần Phú, phường Phước Vĩnh ăn uống cùng ba người khác.
Thời điểm này quán đang tổ chức tiệc khai trương nên có hai vũ công đến biểu diễn.
Nam thanh niên đã chụp ảnh ghi hình rồi đăng tải lên mạng xã hội.
Sau đó chủ và nhân viên quán đã đến yêu cầu nam thanh niên ra khỏi quán.
Đồng thời đánh nạn nhân gây thương tích mười bảy.
Hai đối tượng Nguyễn Phạm Văn Tài và Phạm Thanh Quang.
Cùng chú tại quận Bình Tân, tp hcm vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Chiều ngày 7 tháng 12, Công an xã Xuân Hiệp, huyện Trà Ôn tiếp nhận tin báo của người dân.
Về việc bị hai đối tượng đến tiệm game bắn cá trên địa bàn.
Dùng súng uy hiếp để cướp tài sản.
Sau đó bắt một người trong tiệm game trở đi.
Khẩn trương điều tra, lực lượng chức năng đã bắt giữ được hai đối tượng cách hiện trường không xa.
Thu giữ một khẩu súng tự chế, 6 điện thoại di động cùng 46 triệu đồng.
Qua làm việc, cả hai thừa nhận hành vi của mình.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Đã khởi tố bắt tạm giam Nguyễn Ngọc Chính, chú tại tỉnh Quảng Nam.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Ngày 29 tháng 10, tiếp nhận tin báo về vụ trộm cắp chiếc laptop trị giá 17 triệu đồng.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Ngũ Hành Sơn đã khám nghiệm hiện trường.
Và xác định đối tượng gây án.
Đến trưa ngày 30 tháng 11, các trinh sát đã bắt giữ được Chính là bảo vệ của một khách sạn.
Tại phường Hòa Minh đã mượn xe máy và mũ bảo hiểm của chủ khách sạn để đi trộm cắp.
Được biết Chính đã có hai tiền án trộm cắp tài sản, vừa ra tù trong năm 2000.
Lại tiếp tục phạm tội.
Một vụ chế tạo, tàng trữ sử dụng súng săn, buôn bán hàng hóa khác mà nhà nước cấm kinh doanh.
Cấm lưu hành, cấm thu lợi bất chính với số lượng lớn vừa bị công an tỉnh Phú Yên phát hiện xử lý.
Trước đó, các đối tượng Nguyễn Thành Nhân, Nguyễn Minh Hải cùng chú thành phố Tuy Hòa.
Và Nguyễn Đình Phúc, chú huyện Đồng Xuân bị phát hiện có hành vi mua bán, tàng trữ súng săn.
Súng tự chế qua mạng.
Kiểm tra nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an thu giữ hai khẩu súng săn, súng tự chế.
Hơn 38 kg đạn và các phương tiện trang thiết bị dùng để chế tạo đạn.
Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội đã ra quyết định xử phạt 62 triệu đồng.
Đối với ba đối tượng về các hành vi chế tạo, tàng trữ sử dụng súng săn, gửi chi tiết.
Cụm chi tiết vũ khí, công cụ hỗ trợ và buôn bán hàng hóa khác mà nhà nước cấm kinh doanh.
Cấm lưu hành, cấm thu lợi bất chính dưới 1,5 triệu đồng, từ 2,5 triệu đến dưới 5 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long đang tạm giữ hình sự Nguyễn Phạm Văn Tài.
Và Phạm Thanh Quang cùng chú tại quận Bình Tân, tp Hcm để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Chiều qua, Công an xã Xuân Hiệp, huyện Trà Ôn tiếp nhận tin báo của người dân bị hai đối tượng.
Đi xe mô tô biển số 64D1 47042 đến tiệm game bắn cá trên địa bàn.
Dùng súng uy hiếp cướp tài sản và bắt một người trong tiệm game trở đi.
Vào cuộc truy bắt, lực lượng công an bắt giữ được hai đối tượng cách hiện trường không xa.
Thu giữ một khẩu súng tự chế, 6 điện thoại di động cùng số tiền 46 triệu đồng.
Qua làm việc, cả hai đều thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Công an huyện Phú Thiện, tỉnh Gia Lai đang tạm giữ Roma Báo và ba đối tượng liên quan đến vụ đột nhập.
Nhà dân trộm cắp hơn 400 triệu đồng để điều tra về các hành vi trộm cắp tài sản.
Chứa chấp tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có, tàng trữ và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Đối tượng trộm cắp là Roma Báo, sinh năm 2008, trú tại huyện Phú Thiện.
Báo khai nhận chiều tối ngày 2 tháng 12, Báo phá cửa nhà anh Đặng Văn Thu ở huyện Phú Thiện.
Trộm cắp số tiền hơn 400 triệu đồng rồi tẩu thoát.
Đến ngày 4 tháng 12, phát hiện Báo đang tụ tập cùng một số thanh niên khác để sử dụng ma túy.
Công an huyện Phú Thiện đã bao vây bắt quả tang ba đối tượng.
Tuy nhiên, Báo đã nhanh chân bỏ trốn và bị bắt vào trưa ngày 5 tháng 12.
Thu giữ trên người và xe của đối tượng số tiền hơn 53 triệu đồng.
Một kho hàng nằm trên địa bàn huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội.
Chứa lượng lớn bình khí cười và các máy móc để san chiết vừa được đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về kinh tế ma túy công an huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội phối hợp với đội quản lý thị trường số 24 phát hiện.
Luôn đóng chặt cửa, nằm sâu trong ngõ cụt.
Chỉ có một đường ra vào duy nhất, không hoạt động sản xuất.
Tuy nhiên, được gắn rất nhiều camera theo dõi bên ngoài.
Nắm bắt tình hình, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an huyện Hoài Đức.
Đã phát hiện đây thực chất là kho chuyên san chiết khí cười N2O trái phép số lượng lớn.
Đối với cơ sở sang chiết cái khí cười này.
Chúng tôi cũng đã phối hợp với cả trinh sát địa bàn và các đơn vị tại địa phương.
Các cái cơ sở.
Sang chiết bóng cười nói chung và đối với cơ sở riêng này thì họ hoạt động rất là tinh vi.
Suốt ngày đóng cửa và lắp rất nhiều camera.
Đường vào cái khu này thì rất là vắng và họ luôn luôn là đóng cửa.
Và có cái sự phòng bị đối với cơ quan chức năng, cho nên là rất là khó theo dõi và nắm bắt.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng liên ngành phát hiện ông Trương Nho Hà.
Chủ cơ sở cùng một số nhân viên đang dùng máy nén khí để thực hiện hành vi san chiết khí N2O.
Từ bình khí to.
Sang bình khí nhỏ với mục đích để bán.
Đồng thời ông này cũng không xuất trình được giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh.
Giấy phép sản xuất kinh doanh hóa chất hạn chế kinh doanh trong lĩnh vực công nghiệp.
Tôi nhập về với số lượng.
Cái giá thành thì khoảng 5-6 triệu một bình.
Sang chiết ra những cái bình lẻ này tôi đi đổ quanh Hà Nội và các tỉnh lân cận.
Tôi nhập ở trên, lấy địa chỉ ở trên mạng.
Nhập về chỗ công ty này nó tự đem đến địa chỉ này, nó trở về kho này.
Thì mình có trách nhiệm là mình chiết ra các cái bình bé này.
Mỗi lần nhập khoảng 200 triệu.
Thế là mình bán buôn thì với giá 200.000 một cân.
Còn bán lẻ thì cái đấy thì lại tùy, nó cứ dao động khoảng từ 3 đến 500 nghìn.
Tầm chiều mới bắt đầu làm thì chiết ra các bình bé này tối.
Tối mới đi giao.
Thế là có những người thì tới lấy, có những người thì mình lại phải cho địa chỉ xong mình giao tận nơi.
Nhiều khi nghèo quá, khó khăn thì thôi cứ làm thôi.
Tiến hành kiểm tra thực tế tại cơ sở, lực lượng chức năng xác định có 17 bình chứa khí N2O loại 70 kg một bình.
10 bình loại 12,5 kg một bình, 91 vỏ bình kim loại.
Trên vỏ bình có ghi chữ khí N2O và không có nhãn mắc, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
500 quả bóng cao su, một máy nén khí, một thiết bị săn chiết khí, một cân điện tử.
Theo cơ quan chức năng, số bình khí N2O trên thuộc danh mục hóa chất hạn chế kinh doanh.
Là hàng hóa không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Vụ việc đã được cơ quan chức năng tạm giữ tăng vật, phương tiện để xử lý theo quy định của pháp luật.
Với hành vi chống người thi hành công vụ, Huỳnh Quang Huy trú tại huyện Phú Hòa.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên bắt giữ để điều tra.
Theo kết quả điều tra, Huy được Đặng Mộng Trần trú tại địa phương.
Thuê đến xã Đất Bằng, huyện Krongpa, tỉnh Gia Lai bốc gỗ lậu, cảnh giới và cản đường khi bị cơ quan chức năng phát hiện.
Tối ngày 21 tháng 8 năm 2022, khi bị lực lượng chức năng phát hiện.
Đặng Mộng Trần và Lê Minh Luân đã điều khiển xe ô tô bỏ trốn.
Trong quá trình bỏ trốn, các đối tượng đã lăn gỗ lậu xuống đường khiến một cán bộ công an xã Sơn Hội bị thương.
Ngày 4 và 5 tháng 7 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Sơn Hòa đã khởi tố bắt tạm giam Trần và Luân.
Để điều tra về tội danh chống người thi hành công vụ và cố ý gây thương tích.
Việc khởi tố bắt tạm giam Huỳnh Quang Huy là mắt xích quan trọng trong quá trình điều tra.
Xử lý vụ án để sớm đưa các đối tượng trên ra xử lý trước pháp luật.
Công an thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế vừa mở đợt cao điểm ra quân tăng cường xử lý học sinh vi phạm luật giao thông đường bộ.
Tập trung vào các lỗi chưa đủ độ tuổi điều khiển xe có dung tích xi lanh 50 phân khối trở lên.
Không đội mũ bảo hiểm và trở quá số người quy định.
Trước giờ vào học, giờ tan trường, không khó để bắt gặp tình trạng học sinh của một số trường trung học cơ sở.
Trung học phổ thông trên địa bàn thành phố Huế, điều khiển xe mô tô có dung tích xi lanh 50 phân khối trở lên.
Đây là hành vi vi phạm luật giao thông đường bộ. Dạ, do chưa đủ tuổi. Cháu nhận thức như nào nếu mà chưa đủ tuổi mà điều khiển loại xe này? Dạ, nguy hiểm. Chở bạn không đội mũ bảo hiểm với chưa đủ tuổi.
Chưa đủ 16 tuổi và mà điều khiển xe máy. Hàng năm, đầu năm học mới, Công an thành phố Huế phối hợp với các trường học tổ chức tuyên truyền luật giao thông đường bộ cho các em.
Nhà trường cũng nghiêm cấm.
Các em sử dụng mô tô có dung tích xi lanh từ 50 phân khối trở lên đến trường.
Tuy nhiên, tình trạng học sinh vi phạm luật giao thông vẫn diễn ra không ít.
Nhiều em trốn tránh bằng cách gửi xe bên ngoài hoặc cất giấu ở các con hẻm trước khi vào trường.
Chúng tôi cũng ra quân quyết liệt và xử lý nghiêm những cái hành vi vi phạm này.
Đồng thời, chúng tôi cũng phối hợp với nhà trường tuyên truyền giáo dục cho các em không điều khiển phương tiện.
Là xe mô tô đến trường mời các phụ huynh của các em học sinh đến để cam đoan cam kết.
Và lập biên bản vi phạm cái hành vi giao xe, giao phương tiện cho người chưa đủ điều kiện để điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Theo quy định hiện hành, người chưa đủ tuổi điều khiển xe mô tô có dung tích xi lanh từ 50 phân khối trở lên.
Sẽ bị tạm giữ phương tiện và bị xử phạt vi phạm hành chính.

Đồng thời, người giao xe bị xử phạt lên đến.

Góp phần giúp các em học sinh không vi phạm luật giao thông.
Thì bên cạnh sự vào cuộc của lực lượng chức năng, rất cần có sự chung tay của nhà trường.
Đặc biệt là gia đình trong việc kiểm soát phương tiện.
Giáo dục các em ý thức chấp hành quy định để bảo vệ sự an toàn cho chính con em mình.
Thông tin từ Trà Vinh.
Vương Kim Oanh trú tại thành phố Trà Vinh vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh.
Ra quyết định khởi tố thi hành lệnh bắt tạm giam để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Từ tin báo của người dân, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh tiến hành xác minh và có đủ cơ sở xác định.
Từ năm 2021 đến năm 2022, Vương Kim Oanh đã cho một người dân ở xã Tân An, huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh.
Và một người quê ở tỉnh Đắk Lắk vay hơn 5 tỷ đồng, lãi suất 3.500 đồng đến 5.700 đồng một triệu một ngày.
Tức là gần từ 128 đến 208% một năm.
Thu lợi bất chính hơn 800 triệu đồng.
Mở rộng điều tra vụ án tại Cục Đăng kiểm Việt Nam và các trung tâm đăng kiểm xe cơ giới tại thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh lân cận.
Sáng nay sau khi khám xét, Công an thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đã bắt tạm giam giám đốc, phó giám đốc Trung tâm đăng kiểm 5004V.
Đó là Nguyễn Xuân Hải, trú tại Hà Nội, giám đốc trung tâm đăng kiểm 5004V.
Chu Đình Hiệp, chú tại Hà Nội, phó giám đốc và Lê Văn Tuyến, chú tại Nam Định cùng một người khác về tội nhận hối lộ.
Như vậy, tính đến nay, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố tổng cộng 217 bị can liên quan đến sai phạm tại các trung tâm đăng kiểm.
Đồng thời, cơ quan điều tra cũng khởi tố vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Đưa hối lộ, nhận hối lộ và mua bán trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước phát hiện tại trường Cao đẳng Giao thông Vận tải Trung ương 3.
Thời gian qua, nhu cầu chăm sóc sức khỏe ngày càng được người dân quan tâm, đặc biệt là việc tầm soát các căn bệnh nguy hiểm như ung thư.
Tuy nhiên, có cầu thì ắt có cung, dịch vụ tầm soát ung thư cũng ngày càng nở rộ với rất nhiều loại gói khám và chi phí khác nhau.
Và điều đáng nói là không chỉ gia tăng về số lượng, nhiều gói tầm soát ung thư còn kèm theo hàng loạt các quảng cáo quá sự thật.
Thậm chí sai lệch như là một xét nghiệm cho ra nhiều bệnh và cho kết quả chính xác.
Người dân cần cảnh giác để tránh vừa mất tiền vừa chuốc thêm hoang mang. Chỉ cần vài thao tác sẽ cho ra rất nhiều quảng cáo về xét nghiệm chất chỉ điểm khối u trong máu để phát hiện bệnh ung thư. Một số bệnh viện tư cũng quảng cáo các gói xét nghiệm tầm soát ung thư, sàng lọc ung thư với các
Chương trình giảm giá khuyến mãi gây sốc từ 30 đến 45% cho một gói khám. Theo số điện thoại chỉ dẫn, phóng viên gọi điện thì được nhân viên của một bệnh viện tư nhân tư vấn gói tầm soát ung thư cơ bản và nâng cao.
Thậm chí một trung tâm xét nghiệm tư nhân cũng khẳng định chỉ bằng xét nghiệm máu.
Có thể tìm ra các nang gây ung thư, độ chính xác lên tới 70.
Tầm soát ung thư giúp phát hiện những tổn thương tiền ung thư trong giai đoạn sớm.
Nhằm can thiệp kịp thời và tăng khả năng điều trị thành công.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, khoảng 1 phần 3 các bệnh ung thư có thể chữa khỏi nếu được phát hiện và điều trị sớm.
Nhưng mỗi loại ung thư yêu cầu tầm soát ở các độ tuổi, giới tính, hoàn cảnh khác nhau.
Chứ không phải ai cũng tầm soát tất cả các nguy cơ gây ung thư.
Chúng ta cần phải khai thác những cái dấu hiệu mà bệnh nhân mắc phải.
Để chúng ta tư vấn làm những xét nghiệm như thế nào cho nó phù hợp.
Đối với xét nghiệm máu thì một số trường hợp cần nên làm.
Bởi vì sao?
Những trường hợp mà liên quan đến vấn đề gia đình có đột biến gen hay là có dòng tế bào mầm.
Thì chúng ta lên tầm soát bằng máu.
Đương nhiên thì xét nghiệm máu cũng có thể có độ chính xác nhất định.
Tuy nhiên thì nếu như những bệnh ung thư phổ thông thông thường mà chúng ta xét nghiệm máu.
Thì cũng chưa đạt được độ chính xác cao.
Vì khi mà trong máu có tế bào ung thư thì hầu hết bệnh nhân ở giai đoạn bệnh tương đối là muộn.
Tế bào ung thư đã phóng thích vào trong máu và chúng ta mới tìm được cái tế bào trong máu.
Vì vậy thì không chỉ là xét nghiệm máu mà chúng ta còn cần phải có những cái phương tiện khác.
Ví dụ như là các phương tiện chẩn đoán hình ảnh hay là những phương tiện thăm dò chức năng khác phối hợp với nhau.
Nhằm mang lại cái hiệu quả.
Về cái tầm soát nó cao hơn.
Theo bác sĩ Nguyễn Quang Hùng, giám đốc Trung tâm Y học hạt nhân và Ung biếu Bệnh viện Bạch Mai.
Nhiều cơ sở khám chữa bệnh được thành lập với mục đích kinh doanh thu lợi nhuận.
Khi người bệnh đến các cơ sở này sẽ được yêu cầu làm rất nhiều các xét nghiệm, chụp chiếu không cần thiết.
Theo tôi thì người bệnh hoặc người dân lên khám ở các tuyến chuyên khoa.
Vì các tuyến chuyên khoa thì có các bác sĩ thứ nhất là rất chuyên nghiệp.
Và cái thứ ba là họ có kinh nghiệm để tư vấn cho những người bệnh hoặc người dân.
Lên tầm soát, lên khám, lên xét nghiệm và thực hiện các xét nghiệm như thế nào cho nó phù hợp.
Chính vì vậy sẽ tránh được cái vấn đề lãng phí, chi phí không cần thiết.
Các chuyên gia y tế cho rằng người dân nên lựa chọn cơ sở y tế uy tín.
Bác sĩ đúng chuyên ngành điều trị nếu có bệnh.
Tuyệt đối không tin vào các chiêu trò quảng cáo tràn lan trên mạng.
Nhất là với bệnh nan y như ung thư, vừa mất tiền vừa khiến bệnh nặng thêm khi không được điều trị kịp thời.
Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đang khẩn trương triệt xóa các tụ điểm ma túy.
Ở khu vực Nghĩa Trang Bình Hưng Hòa tiến hành rà soát, lập danh sách đối tượng bán lẻ.
Trong khu vực nhằm xử lý triệt để.
Trong ngày 5 và 6 tháng 12, các đơn vị đã kiểm tra bên trong khu vực Nghĩa trang Bình Hưng Hòa.
Và các tuyến đường xung quanh, phát hiện 15 người có biểu hiện nghi vấn nên đưa về trụ sở.
Qua kiểm tra, nhóm người này đều dương tính với chất ma túy.
Tại cơ quan công an, nhóm khai là nghiện ma túy và thủ theo bơm kim tiêm để vào khu vực nghĩa trang chích ma túy.
Công an cũng đã bắt quả tang Chiến Tú Tài, sinh năm 1995, Nguyễn Ngọc Huế Hương, sinh năm 1994.
Ngụ quận 8 và Nguyễn Phi Hào, sinh năm 1999, ngụ quận 11 về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Sau đó cả hai đi tới đường số 9 phường Bình Hưng Hòa A để sử dụng ma túy thì bị công an bắt.
Công an phường Bình Hưng Hòa A cũng thường xuyên cử lực lượng tuần tra kiểm soát khu vực này.
Và cùng công an quận Bình Tân khám phá xử lý hàng chục vụ việc liên quan đến ma túy, bắt giữ hàng chục nghi phạm.
Mặc dù không có khả năng làm thủ tục tách thửa đất, nhưng Nguyễn Bình Phúc, thường gọi là Thích Tâm Phúc, 40 tuổi.
Ngụ tại xã Tân Phú Trung, huyện Củ Chi, vẫn đồng ý nhận làm thủ tục tách thửa đất giúp cho người dân.
Rồi thuê người làm giả giấy tờ chiếm đoạt phí dịch vụ.
Tại cơ quan công an, đối tượng Nguyễn Minh Phúc khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Tháng 10 năm 2012, tôi có Vinh có quen tôi đến nhờ làm cái tách khửa đất ra làm hai, thì tôi có ra giá 70 triệu. Thì Vinh có đưa tôi 70 triệu để tách khửa ra. Thì tôi thấy khả năng tôi không đủ làm cái giấy tờ này, nên tôi mục đích tôi cố gắng đi tìm trên mạng để làm những giấy tờ giả này để mục đích chiếm đoạt hết số tiền này.
Sau đó thì tôi cảm thấy tôi đã vi phạm pháp luật. Tôi xin yêu cầu pháp luật nhà nước khoan hồng cho tôi.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Nguyễn Minh Phúc về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.